Ngày 5 tháng 6, tức ngày 22 tháng 4 âm lịch, lễ hội cấp quốc gia Vía Bà Chúa xứ núi Sam.
Thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã chính thức khai hội. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Là nghi thức khai hội đầu tiên được diễn ra vào lúc 15 h ngày 22 tháng 4 âm lịch hàng năm.
Lễ phục hiện rước tượng bà từ đỉnh núi Sam về miếu bà được tổ chức long trọng trang nghiêm.
Ngoài 200 diễn viên biểu diễn văn hóa văn nghệ để phục vụ nghi thức khai hội.
Lễ phục hiện rước tượng bà còn có hàng trăm đội lân sư rồng từ khắp các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long về tham dự.
Tối nay ngày 6 tháng 6, nghi thức truyền thống lễ tắm bà sẽ chính thức diễn ra lúc 24.
Tiếp đó là các lễ thỉnh sắc thần, túc yết và xây chầu, tránh tế, hồi sắc.
Đây là năm thứ 18 diễn ra lễ hội cấp quốc gia Vía Bà Chúa Sứ núi Sam.
Ngoài ý nghĩa tâm linh, lễ hội còn góp phần bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống.
Đồng thời quảng bá các giá trị văn hóa đặc sắc của địa phương Châu Đốc đến với nhân dân trong nước và quốc tế.